Thưa quý vị, đến chiều nay áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, là cơn bão số 14 hoạt động trên Biển Đông.
Vào 16 giờ, vị trí tâm bão ở cách đảo Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 120 km về phía nam.
Cường độ bão cấp 8, giật ở mức cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 21 tháng 12, vị trí tâm bão ở cách Huyền Trân khoảng 180 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh ở mức cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 7,5 đến 12 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110 đến 116 độ Kinh Đông.
Vùng biển khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió mạnh ở mức cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11 khiến cho biển động rất mạnh.
Sóng biển cao từ 5 cho đến 7 mét.
Khu vực Tây Nguyên trời nhiều mây hơn, vùng phía đông có mưa rải rác.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên giảm xuống chỉ còn từ 23 cho đến 25 độ, trời se lạnh.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, khu vực miền Đông, các tỉnh ven biển như Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng hay Cà Mau.
Trời cũng chuyển mây nhiều và có mưa.
Nền nhiệt ngày ở Nam Bộ cũng giảm nhẹ, chỉ còn từ 29 cho đến 32 độ.
Ở miền Trung trong đêm nay và ngày mai, ở hầu khắp các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Ninh Thuận.
Tiếp tục có mưa ở nhiều nơi.
Nền nhiệt ngày mai ở miền Trung vẫn duy trì ở mức thấp.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ chỉ từ 16 cho đến 19 độ.
Các tỉnh thành Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi, nhiệt độ ở mức 19 hai mươi hai độ, trời rét.
Trong khi ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 cho đến 26 độ.
Còn với các tỉnh thành miền Bắc trong đêm nay vẫn duy trì tình trạng mây nhiều với trời tiếp tục rét.
Với mức nhiệt toàn vùng chỉ khoảng từ 11 cho đến 14 độ.
Riêng vùng núi nhiệt độ thấp hơn.
Sang ngày mai miền Bắc mây giảm, trời hửng nắng nhẹ về chiều.
Nhiệt độ ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng lên ở ngưỡng từ 16 cho đến 19 độ.
Rét đậm về cơ bản chỉ còn xảy ra ở khu vực Trung Du và các tỉnh vùng núi.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.